9 giải pháp sáng tạo hàng đầu để tăng khả năng tiếp cận cho người khuyết tật đã được trình bày tại vòng chung kết thử thách SDG Việt Nam.
Cuộc thi đổi mới đầu tiên để tạo điều kiện cho cộng đồng người khuyết tật.
Điểm đặc biệt là vòng chung kết diễn ra vào trước Ngày Doanh nhân Việt Nam 13 tháng 10.
Kỳ vọng mang đến sự thúc đẩy một phương thức kinh doanh mới, doanh nghiệp với phương châm không ai bị bỏ lại phía sau.
Qua 3 tháng triển khai với các khóa huấn luyện đào tạo, chương trình tăng tốc khởi nghiệp.
Tư vấn kỹ thuật và kết nối đầu tư. 9 đội xuất sắc được lựa chọn từ hơn 30 đội thi tiềm năng.
Đã mang đến những ý tưởng kinh doanh sáng tạo để khắc phục các vấn đề về khả năng tiếp cận mà người khuyết tật phải đối mặt.
Từ việc sử dụng AI trí tuệ nhân tạo để hỗ trợ trẻ tự kỷ và gia đình trẻ tự kỷ.
Đầu kéo xe lăn nhỏ gọn, sử dụng pin để di chuyển đường dài.
Cho đến kính công nghệ thông minh giúp người dùng khuyết tật vận động điều khiển các thiết bị điện tử thông qua chuyển động trên khuôn mặt.
Cuộc thi là một phần của các hoạt động Impact Tech Fest với mục đích cải thiện cuộc sống cho 6,2 triệu người khuyết tật Việt Nam.
Do chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP hợp tác với Trung tâm Hỗ trợ Khởi nghiệp Sáng tạo Quốc gia.
Trực thuộc Cục Phát triển Thị trường và Doanh nghiệp Khoa học và Công nghệ, Bộ Khoa học và Công nghệ, Natech Mos.